Ngoài công tác phòng chống dịch COVID-19, các cơ sở giáo dục mầm non còn phải tăng cường bảo đảm an ninh, an toàn trường học.
Đây là nội dung cần thực hiện của năm học 2020-2021 mà Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa gửi đến các cơ sở giáo dục mầm non.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, ngày 5 tháng 9, các cơ sở giáo dục mầm non sẽ đồng loạt tổ chức ngày hội Bé vui đến trường.
Các trường bố trí hoạt động phù hợp với tình hình mới nhưng vẫn tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho học sinh.
Ngày 7 tháng 9 sẽ tổ chức bán trú cho trẻ.
Sở cũng yêu cầu các trường học phải triển khai các giải pháp bảo đảm an ninh, an toàn trường học, nhất là trong khung giờ đón và trả trẻ.
Công khai các khoản thu đầu năm học theo quy định hiện hành, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.